Ngay khi nghe báo cáo tại hội trường, các đại biểu đã thảo luận tại tổ về dự án luật chứng khoán sửa đổi, dự án luật dân quân tự vệ sửa đổi, sửa đổi bổ sung nghị quyết 81 ngày 24 tháng 11 năm 2014 của Quốc hội về việc thi hành luật tổ chức Tòa án Nhân dân tối cao.
Về luật dân quân tự vệ có ý kiến cho rằng tự vệ là một thành phần của lực lượng vũ trang nên đề nghị nghiên cứu quy định theo hướng nhà nước có trách nhiệm bảo đảm kinh phí chủ yếu cho hoạt động của lực lượng này, nhất là tự vệ trong doanh nghiệp.
về luật dân quân tự vệ có ý kiến cho rằng tự vệ là một thành phần của lực lượng vũ trang nên đề nghị quyết tám mươi một ngày hai mươi bốn tháng mười một năm hai nghìn mười bốn của quốc hội về việc thi hành luật tổ chức tòa án nhân dân tối cao